Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam Vũ Thị Hoa sinh năm 1990.
Quê ở huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, tại thôn Đồng Câu, xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạm một thành viên thương mại lâm nghiệp và dược liệu Vũ Thị Hòa.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khoảng tháng 4 năm 2019, Hòa nói với ông Điện ở huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Phát hiện trong khu đất vườn nhà Hòa ở xã Ngọc Thanh có hàng nghìn tấn vàng do đời trước để lại.
Hòa muốn ủy quyền cho ông Điện đi giao nộp trước 27 tấn vàng cho nhà nước.
Và Hòa sẽ chia cho ông Điện một phần số vàng mà nhà nước trích lại cho Hòa theo quy định.
Sau đó Hòa mang 7 khối kim loại mạ vàng đến nhà ông Điện để làm lễ và yêu cầu ông Điện phải đặt số tiền là 14,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, một vài ngày sau, Hòa lại đề nghị ông Điện tiếp tục đặt thêm khoảng 70 tỷ đồng để phóng sinh.
Do ông Điện không đủ tiền để đặt cúng, Hòa bỏ lại 7 khối kim loại màu vàng tại nhà ông Điện và đi về không cúng tiếp.
Cũng không trả lại số tiền 14,5 tỷ đồng cho ông Điện đã đặt cúng trước đó.
Sau khi Hòa bỏ về, ông Điện nhờ người kiểm tra thì phát hiện 7 khối kim loại đều là vàng giả.
Mở rộng điều tra vụ án, công an tỉnh Vĩnh Phúc làm rõ với thủ đoạn tương tự.
Hòa còn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một người khác ở tỉnh Hà Tĩnh với số tiền trên 20 tỷ đồng. Thế và với những chiêu trò dựng ra thì Hòa đã lừa rất là nhiều người với những cái số tiền của những gia đình là rất lớn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đề nghị ai là bị hại liên quan đến đối tượng Vũ Thị Hòa.
Thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc để được giải quyết.
Số điện thoại liên hệ 0987 093 974 của điều tra viên Lê Quốc Tuấn.